Thành phố Hồ Chí Minh được xem là điểm đến thu hút và hấp dẫn nhất với phố phường rực rỡ, lung linh ánh đèn, dòng xe tấp nập.
Với không khí se lạnh, khung cảnh trang hoàng lung linh, người dân thành phố Hồ Chí Minh đang tận hưởng một mùa Giáng sinh an lành, hòa vào giữa hân hoan nhộn nhịp của phố phường.
Những niềm vui như lan tỏa giúp mọi người quên đi những điều không vui, không may mắn trong năm cũ để sẵn sàng chào đón một năm mới với những hy vọng mới. Dạ thì so với mọi năm thì em thấy năm nay thì thấy trang trí thấy đẹp hơn, xe cộ thì có nhiều người nôn nao đi đón Giáng sinh sớm hơn và có thấy cái không khí Tết tới sớm hơn.
hồ chí minh được xem là điểm đến thu hút và hấp dẫn nhất với phố phường rực rỡ lung linh ánh đèn dòng xe tấp nập
Tôi đến từ Hoa Kỳ. Tôi thấy không khí ở Đà Nẵng thật tuyệt vời, mọi người vui vẻ và tốt bụng.
Where I'm a president of a college. Ngày hôm nay tôi đến với Việt Nam với đồng nghiệp của chúng tôi và hiện giờ chúng tôi ở đây trong nhà thờ rất đẹp. I couldn't think of a better place to be this Christmas than right here in Da Nang City at this beautiful church.
Không khí đón Giáng sinh đã diễn ra tưng bừng trên khắp cả nước.
Giáng sinh là lúc mà người dân.
Nơi cùng cầu nguyện cho một cuộc sống an lành, ấm áp và một năm mới may mắn và hạnh phúc.